Cùng với các địa phương đơn vị trong cả nước, việc đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân thành phố Đà Nẵng vui Tết đón xuân.
Đã được lực lượng công an thành phố triển khai quyết liệt, đồng bộ.
Các địa bàn trọng điểm đã được kiểm soát, tình hình an ninh trật tự được giữ vững ổn định.
Đảm bảo nhân dân vui đón Tết trong bình yên và an toàn.
Tại nhiều tuyến phố trọng điểm nơi diễn ra các sự kiện quan trọng của thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã chốt trực 24 trên 24 giờ, tập trung cao độ để đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông với mục tiêu cao nhất là hạn chế các loại tội phạm hình sự.
Trong đó có tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản tại các điểm tuyến trọng điểm.
Tuần tra kiểm soát khép kín 24/24 tại các khu vui chơi giải trí của nhân dân như đường hoa, các điểm bắn pháo hoa và các công viên, phòng tránh các loại tội phạm.
Gây rối trật tự công cộng, đặc biệt là các đối tượng lợi dụng sự đông đúc để phạm tội.
Cùng với nhiệm vụ nhằm bảo đảm an toàn các mục tiêu quan trọng, công an tại các phường trọng tâm thành phố.
Cũng đã ra quân bảo vệ an toàn tuyệt đối các mục tiêu chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội.
Bổ sung và thực tập các phương án tác chiến bảo vệ an toàn mục tiêu. Trên địa bàn phường thì.
Rất là đông các cơ quan từ đảng, trung ương đến địa phương, trong đó có hai đại sứ quán đó là Nga và Lào đóng chân trên địa bàn phường. Thì vấn đề đã đặt ra cho công an phường.
Thực hiện theo đúng kế hoạch nhằm kịp thời ngăn ngừa, không để bị động bất ngờ trong các tình huống xảy ra trên địa bàn phường, từ đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm.
Trong những ngày Tết, toàn bộ 100% quân số của Công an thành phố Đà Nẵng đang túc trực 24 trên 24 giờ.
Nhằm thực hiện tốt công tác giữ gìn, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Song song với các giải pháp đồng bộ và hiệu quả đang được lực lượng công an triển khai.
Thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, ý thức chấp hành pháp luật để có một cái Tết an bình, hạnh phúc.